Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa gửi công điện yêu cầu các bộ ban ngành địa phương.
Chủ động triển khai các giải pháp ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố, các bộ ngành theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Tổ chức kiểm đếm, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, thông báo cho chủ các phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động phòng tránh thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Vùng nguy hiểm trong 24 đến 48 giờ tới, tính từ vị tuyến 7 đến 11 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 111,5 độ.
Vùng nguy hiểm được điều chỉnh trong các bản tin dự báo, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Hệ thống đài thông tin duyên hải và các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương đến địa phương tăng cường các biện pháp thông tin.
Về diễn biến của áp thấp nhiệt đới đến các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân biết.
Để chủ động phòng tránh ứng phó.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.